Trở khi còn đó hàng nghìn liệt sĩ vẫn đang nằm đâu đó trên khắp các chiến trường. Bây giờ có đến hàng trăm lá thư của các gia đình liệt sĩ viết thư để cảm ơn tôi. Trong thư thì có những cá nhân gia đình viết thư.
Xin chân thành cảm ơn bác.
Không giúp gia đình nhà cháu.
Về mặt vật chất.
Về mặt tinh thần.
Nhưng nếu nói về mặt vật chất.
Thì gia đình nhà cháu.
Hoặc các gia đình liệt sĩ khác.
Dù có tiền tỷ.
Đi chăng nữa.
Không ai có thể mua được.
Hài cốt liệt sĩ.
Phần điểm lại những thông tin đáng chú ý.
Diễn ra trong ngày.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Làm việc về công tác giải ngân vốn đầu tư.
Dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu.
Trong tháng 10 tới, có hơn 1.800 hecta đất sạch.
Để bàn giao cho đơn vị thi công.
Khởi công hạng mục đầu tư của dự án.
Muốn vậy thì phải làm tốt.
Tái định cư cho dân.
Phải đền bù giải phóng mặt bằng tốt.
Sáng nay 21 tháng 7 tại tỉnh Quảng Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trao bằng Tổ quốc ghi công tới 73 thân.
Nhân gia đình liệt sĩ đại diện cho 500.
Bằng Tổ quốc ghi công được trao nhân dịp.
Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng.
Trận mưa lớn kéo dài.
Giờ suốt từ đêm ngày 20 tháng 7 đến.
Rạng sáng ngày 21 tháng 7 đã gây ngập.
Úng cục bộ tại một số địa phương của.
Tỉnh Hà Giang khiến hai người chết, một.
Người bị thương, đồng thời gây thiệt hại.
Nặng nề về tài sản, hoa màu và nhiều.
Công trình phúc lợi.
Giá vàng có xu hướng tăng nhẹ theo biến.
Động của giá vàng thế giới ghi nhận mức.
Tăng trung bình từ 150 đến 200 nghìn.
Đồng một lượng ở cả chiều mua vào và bán ra.
Quý vị khán giả thân mến, những thông tin.
vừa rồi đã khép lại chương trình thời
Sự 45 phút chiều nay của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo.
Dõi chương trình. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.